Đoàn công tác của Trung ương do đồng chí Trần Quốc Vượng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư làm trưởng đoàn.
Đã làm việc với tỉnh ủy Tiền Giang.
tại buổi làm việc trên cơ sở báo cáo kết quả ba năm hai nghìn mười sáu hai nghìn mười tám
Thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng bộ lần thứ 10 của tỉnh ủy Tiền Giang.
Và các ý kiến thảo luận, đóng góp của đại diện lãnh đạo các ban Đảng Trung ương.
Thường trực Ban Bí thư Trần Quốc Vượng đã biểu dương.
Ghi nhận và đánh giá cao những kết quả Tiền Giang đạt được thời gian qua.
Về công tác xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị, phát triển kinh tế xã hội.
Xây dựng văn hóa xã hội và giữ vững ổn định quốc phòng an ninh.
Và nhấn mạnh tỉnh phải tiếp tục chú ý công tác xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị tốt.
Phải có bộ máy tốt, cán bộ tốt.
Điều quan trọng nhất hiện nay là tỉnh phải ra soát công tác quy hoạch.
Chuẩn bị thật kỹ lưỡng công tác cán bộ cho nhiệm kỳ tới.